Thưa quý vị và các bạn, nằm trong khối không khí lạnh và khô, trong đêm nay, miền Bắc vẫn nhiều mây.
Nhưng mưa thì chỉ xuất hiện một vài nơi. Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở vùng núi giảm còn từ 17 cho đến 18 độ.
Trong khi ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ là từ 19 cho đến 20 độ.
Sang ngày mai, khối không khí lạnh bước vào giai đoạn suy yếu, miền Bắc vẫn còn có mây nhiều vào buổi sáng.
Đến trưa và chiều, mây giảm, trời hửng nắng nhẹ, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh thành phía đông.
giao động từ 24 cho đến 26 độ.
Ở Tây Bắc Bộ trời nắng sớm hơn, nền nhiệt ngày giao động từ 24 cho đến 27 độ.
Với miền Trung, chiều nay không khí lạnh đã ảnh hưởng tới Thừa Thiên Huế khiến trời chuyển mây nhiều.
Mưa xuất hiện nhiều nơi ở các tỉnh thành Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Trong đêm nay, không khí lạnh tiếp tục dồn xuống, vùng mây nhiều sẽ mở rộng tới Quảng Nam.
Mưa lan tới phần phía bắc của tỉnh Quảng Trị nhưng với lượng mưa chỉ từ 3 cho đến 5 mm.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh giảm còn từ 19 cho đến 21 độ.
Các tỉnh thành từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cũng giảm còn từ 20 cho đến 21 độ.
Sang ngày mai, khi khí lạnh yếu đi, những cơn mưa giảm dần.
Dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Đà Nẵng duy trì tình trạng mây nhiều.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực này giao động trong khoảng từ 24 cho đến 27 độ.
Nam Bộ và Tây Nguyên cũng đang trong những ngày nắng nóng gai gắt nhất từ đầu năm tới giờ.
Sang ngày mai, khối không khí ổn định tiếp tục bao trùm.
Vì thế, toàn bộ Nam Bộ và Tây Nguyên trời vẫn nắng mạnh từ sớm.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên giao động từ 35 cho đến 36 độ.
Còn ở Nam Bộ, khu vực miền Đông tiếp tục nóng gắt.
Nhiệt độ cao từ 36 cho đến 37 độ.
Miền Tây nhiệt độ cao từ 33 cho đến 34 độ.
Trên biển, gió ở khu vực Vịnh Bắc Bộ vẫn duy trì hướng đông bắc.
Nhưng với cường độ giảm còn ở mức cấp 4, cấp 5.
Khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió giảm còn ở mức cấp 5.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc cũng ở mức cấp 4, cấp 5, không có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây như thường lệ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.